Và suy nghĩ cá nhân trên mỗi tác phẩm. Tuy nhiên cũng là một người khác cầu toàn và nghiêm túc trong sáng tạo.
Có nhiều tác phẩm từ lúc lên ý tưởng cho đến khi ra mắt khán giả có khoảng thời gian rất dài như tác phẩm Hà Nội ơi, tôi nhớ thương người.
Bên cạnh đó cũng có rất nhiều ca khúc chỉ trong thoáng chốc khi anh chứng kiến những đổi thay xung quanh mình.
Âm nhạc cứ thế bật lên tự nhiên như chính tâm hồn phóng khoáng của người nghệ sĩ.
Từ khi tập tành sáng tác cho đến lúc này, khi ở độ tuổi 9 của tuổi đời lẫn tuổi nghề, hàng chục ca khúc của nhạc sĩ Đỗ Phương đã in dấu trong lòng khán thính giả.
Phải kể đến như ca khúc Trương Chi, Cơn say và cuộc đời, Ước nguyện, Khóc cho những dòng sông, Nhớ mùa xuân quê hương, Phố thị đèn dầu.
Mỗi ca khúc là một câu chuyện riêng, một nỗi niềm riêng, một triết lý riêng. Thế nhưng khi ca.
Được cất lên qua ngôn từ dung dị, người nghệ sĩ lẫn người nghe nhạc luôn cảm thấy được mình trong đó.
Đây chính là thành công của người sáng tác, nhạc sĩ Đỗ Phương.
Hầu như những cái ca khúc của nhạc sĩ Đỗ Phương mà Nguyên Thắng đã từng thể hiện thì là đều mang cái màu sắc là âm nhạc semi classic.
Trong đó cái nội dung mà nhạc sĩ Đỗ Phương truyền tải đến với lại khán giả thì là đều là nội dung là mang tính chất là cổ vũ.
Và khơi dậy.
Cái lòng yêu nước, khơi dậy cái tình yêu thương con người ở trong đó.
Và rất là đồng cảm cùng với những cái tác phẩm của nhạc sĩ Đỗ Phương.
Đó là nó truyền tải được cái thông điệp rất là sâu sắc và nhân văn.
Giai điệu thì không phải là cái gì tìm tòi sáng tạo mới gì lắm.
Nhưng mà vào lòng người nghe, và đặc biệt là anh viết bằng cái tình cảm của mình, bằng cái trái tim, tâm hồn của mình. Ca sĩ.
Nguyên Thắng là một trong những ca sĩ thể hiện nhiều ca khúc của Đỗ Phương và giành được nhiều thiện cảm của khán thính giả.
Những ca khúc với phần giai điệu đơn giản nhưng không kém phần gần gũi.
Người nhạc sĩ, ca sĩ đã tạo nên sự đồng điệu trong từng câu hát.
Với Nguyên Thắng, anh luôn cho rằng cơ duyên và may mắn cho cuộc gặp gỡ giữa anh và Đỗ Phương.
Anh luôn xem nhạc sĩ Đỗ Phương là người anh, người đồng nghiệp mà anh vô cùng kính trọng.
Ở nhạc sĩ Đỗ Phương có cái sự cầu toàn, nhạc sĩ Đỗ Phương có được cái lòng trắc ẩn và cái tâm tư suy nghĩ lúc nào cũng muốn hướng về cộng đồng.
Cho nên là những tác phẩm của nhạc sĩ Đỗ Phương nó mang rất là nhiều trăn trở trong đó.
Và mình tuy là mình là cái thế hệ sau, không cùng trang lứa với nhạc sĩ Đỗ Phương, nhưng mà mình thấy được ở anh có cái khát khao.
Ở anh có cái sự mãnh liệt và day dứt trong.
Trong từng ca từ, trong từng câu, trong từng đoạn và cái tính chất âm nhạc của nhạc sĩ Đỗ Phương nó rất là văn minh.
May mắn cho Nguyên Thắng được thể hiện hai ca khúc của nhạc sĩ Đỗ Phương.
Đấy là Cơn say của cuộc đời và ca khúc Ước nguyện. Thì là cả hai ca khúc, mỗi một ca khúc đều thể hiện được một cái thông điệp riêng.
Truyền tải đến khán giả, truyền tải đến người nghe những cái tinh thần, những cái ý nghĩa rất là sâu sắc và nhân văn ở trong đó.
Một trong những ca khúc sáng tác gần đây của nhạc sĩ Đỗ Phương.
Đã tạo được hiệu ứng cao ngay sau khi MV ra mắt.
Đó chính là ca khúc Nguyện cầu miền Trung.
Ca khúc được ca sĩ, nghệ sĩ ưu tú Plong Thiết thể hiện.
Ca khúc là những cảm nhận của người nhạc sĩ khi chứng kiến những mất mát đau thương và nỗi buồn trên từng ánh mắt của những người miền Trung bao đời phải chống chọi với thiên tai.
Trước cái tình hình mà các cơn bão lũ tràn qua liên tiếp.
Và tàn phá kinh hoàng miền Trung đất nước chúng ta.
Thì tôi cũng mong muốn, những người nghệ sĩ chúng tôi cũng mong muốn có những cái sản phẩm về tinh thần để cùng đồng hành với cả nhân dân cả nước hướng về miền Trung, khúc ruột miền Trung.
Để mà nguyện cầu mong cho khúc ruột miền Trung không còn lũ về như lời bài hát.
Khúc nguyện cầu miền Trung được viết trên giọng trường với những nốt treo gần như xuyên suốt bài hát.
Qua bản phối của nhạc sĩ trẻ Minh Dương với phần dẫn dắt chủ đạo là đàn bầu và sáo, tạo cảm giác cho người nghe nỗi buồn mênh mang sóng nước và thấp thoáng như một lời nguyện cầu mong mỏi khúc ruột miền Trung sẽ vượt qua những cơn bão lũ đang liên tiếp tràn qua.
Cho tôi gửi một câu.
Xin như lời nguyện cầu.
Mong khúc ruột miền Trung sẽ không còn lũ.

Đây là một ca khúc nó mang ý nghĩa rất lớn trong những cái giai đoạn mà lũ lụt miền Trung.
Cả đất nước này đều hướng.
trong đấy chúng tôi là những người nghệ sĩ được góp phần

Xóa đi một phần cái sự đau đớn mất mát của lũ lụt gây nên cho các tỉnh miền Trung.
Và Long Thiết lại vui hơn là vì mình là một người nghệ sĩ, một người ca sĩ lại cùng ở miền Trung.
Nên là cái đấy cũng là cái mà Long Thiết dùng hết tâm huyết của mình để làm sao truyền tải hết cảm xúc, truyền tải hết cái ý tưởng của nhạc sĩ viết về.

Khúc càng ấn tượng hơn qua giọng hát đầy nội lực của.

Hy vọng sản phẩm này sẽ đồng hành.
Cùng cộng đồng chia sẻ vật chất.
Cần thiết với.
có lòng thiết là có rất có nhiều cảm xúc
Ruột miền Trung thân yêu sẽ không còn lũ.
Về. Luôn xem việc đến với âm nhạc như một cái duyên.
Nhưng bằng sự nỗ lực của một trái tim.
Chân thành, luôn yêu thương cuộc sống. Các tác.

Quà mà Đỗ Phương muốn cảm ơn cuộc sống.
rất là đau đớn khi mà
Ưu ái. Không tự bằng lòng với.
Bản thân luôn mải miết tìm những không gian mới.